Để chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới, lãnh đạo công an các tỉnh miền Trung từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Đã huy động cán bộ chiến sĩ tham gia ứng trực, chuẩn bị phương tiện và lực lượng cứu nạn cứu hộ.
Sẵn sàng di rời dân ở vùng bị ảnh hưởng đến nơi tránh trú an toàn.
Tổ chức thực hiện phương án điều hòa giao thông tại các điểm giao thông đường bộ, đường sắt sung yếu.
Có thể bị ách tắc do mưa lũ gây ra.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 5 từ tối qua ngày 10 tháng 9.
Tại huyện đảo Lý Sơn đã có mưa rất to và gió giật mạnh.
Tính đến chiều ngày 11 tháng 9, các lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ngãi đã kêu gọi hơn 1.700 tàu thuyền.
và khu neo đậu tránh chú bão.
Hiện lực lượng công an các địa phương ven biển của tỉnh cùng với lực lượng chức năng.
Tiếp tục hỗ trợ ngư dân di chuyển và gia cố lồng bè đến nơi an toàn.
Ngoài ra, để thực hiện tốt công tác chống bão và chống dịch covid mười chín.
Tàu thuyền ngư dân trở về tránh chú bão có liên quan yếu tố dịch tễ.
Đều được sắp xếp neo đậu tại một khu vực riêng biệt.
Thực hiện chỉ đạo của Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng.
Công an các đơn vị địa phương đã triển khai kế hoạch phòng chống bão số 5.
Với phương châm 4 tại chỗ và 3 sẵn sàng, nỗ lực thực hiện đồng thời 3 nhiệm vụ.
Vừa phòng chống bão, vừa đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống dịch covid mười chín.
Tại Quảng Nam, mưa lớn vẫn tiếp tục diễn biến, nhất là tại các địa phương vùng núi.
Gây sạt lở chia cắt.
Lực lượng công an xã chính quy tại các xã vùng cao huyện Phước Sơn.
Đã bám địa bàn tổ chức di rời người dân khỏi khu vực sạt lở đến nơi an toàn.
Trước đó, để ứng phó với cơn bão số 5, lực lượng công an và chính quyền địa phương.
Huyện Phước Sơn đã di rời 230 hộ dân với 1.088 nhân khẩu trên địa bàn 7 xã của huyện.
Cùng một số công nhân thi công công trình ở một số xã về trú bão ở các điểm nhà làng.
Và nơi đảm bảo an toàn.
Hiện vẫn có một số ít người dân đi làm dãy chưa về nhà.
Đã và đang được lực lượng chức năng liên lạc, vận động không đi qua sông suối.
Tìm nơi trú ẩn an toàn.